Vào tối ngày 24 tháng 2, Công an huyện Phú Lộc nhận được trình báo của một đôi thanh niên nam nữ.
Về việc bị hai đối tượng dùng mã tấu khống chế cướp đi 1,2 triệu đồng tại bãi biển Lăng Cô.
Công an huyện Phú Lộc đã vào cuộc xác minh và bắt giữ Nguyễn Văn Tình và Nguyễn Văn Sang.
Là thủ phạm của vụ cướp trên, thu giữ hai mã tấu và số tiền hai đối tượng đã cướp được.
Liên quan đến nghi án trộm xe ô tô Lexus tại một khách sạn ở Cần Thơ đang được dư luận quan tâm.
Vào chiều qua, Công an thành phố Cần Thơ đã phát đi thông tin chính thức về vụ việc.
Trước đó vào tối ngày 19 tháng 2, sau khi nhận được tin báo trộm.
Cảnh sát giao thông công an thành phố Cần Thơ phối hợp với lực lượng chức năng.
Chặn bắt nhóm thanh niên đang điều khiển xe Lexus biển số 51F.
Kết quả xác minh cho thấy Đinh Thanh Sơn chú tỉnh Ninh Bình và Phạm Thị Thanh Vân.
Chú quận 7 tp hcm, sống với nhau như vợ chồng.
Ngày chín tháng 2, Vân cùng nhóm bạn đến Cần Thơ bằng chiếc xe Lexus thuê nghỉ.
Tại khách sạn Phương Nga, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Vào tối ngày 19 tháng 2, lợi dụng sơ hở của nhân viên khách sạn, Sơn lấy xe rời khỏi khách sạn.
Cùng với một người bạn tên Khánh nhưng đã bị quản lý khách sạn phát hiện và điện báo cho cơ quan công an.
Theo công an quận Ninh Kiều, với những chứng cứ thu thập được thì vụ việc trên có dấu hiệu.
Của tội danh trộm cắp tài sản.
Hiện công an quận Ninh Kiều đang xác minh làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang thụ lý điều tra vụ án.
Giả danh công an để lừa bán xe thanh lý do Lê Quang Long sinh năm một nghìn chín.
Chú huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng thực hiện.
Kết quả điều tra ban đầu cho thấy Lê Quang Long đã giả danh cán bộ công an công tác.
Tại Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an với cấp bậc đại úy để giới thiệu mua ô tô thanh lý.
Những người muốn mua xe phải đưa tiền trước cho Long thì mới được xem và nhận ô tô.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền của những người bị hại thì Long đã chiếm đoạt và bỏ trốn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đề nghị những ai là nạn nhân bị Long lừa đảo.
Với hình thức nêu trên, liên hệ với điều tra viên Lương Văn Nguyên đội 3.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tại địa chỉ 268 Trần Hưng Đạo, phường Nguyễn Cư Trinh, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Số điện thoại 090 836 5679 để cung cấp thông tin.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông vào đêm giao thừa Tết Mậu Tuất 2018 trên quốc lộ 46C.
Thuộc địa bàn xã Thanh Liên, huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An, làm 10 người thương vong.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thanh Chương cho biết.
Đang hoàn tất hồ sơ để khởi tố vụ án.
Như tin đã đưa, vào đêm ngày 15 tháng 2, tức đêm giao thừa.
Nhiều người dân xóm Liên Châu, xã Thanh Liên tổ chức đốt lửa trại đón giao thừa.
Thì bất ngờ một chiếc xe lao tới đâm thẳng vào nhóm người.
Khiến một người tử vong tại chỗ, một người tử vong sau 3 ngày cùng với 8 người khác bị thương.
Danh tính tài xế điều khiển xe gây tai nạn được xác định là Nguyễn Quốc Phượng.
Sinh năm 1971, trú tại huyện Thanh Trương, tỉnh Nghệ An.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do tài xế Phượng điều khiển xe vội về đón giao thừa.
Khi đến đoạn đường trên thì có đánh lái để tránh xe máy và đã đâm vào nhóm người đang đứng bên đống lửa trại.
Ngay sau khi gây ra vụ tai nạn, tài xế bị lực lượng công an đưa về trụ sở lấy lời khai.
Để phục vụ công tác điều tra và truy tố trước pháp luật.
Đối đầu xe tải, một người điều khiển xe máy đã tử vong tại chỗ.
Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng này xảy ra vào chiều tối qua trên đường Lộ Thơ.
Xã Thành Triệu, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Cụ thể, xe máy do Nguyễn Hữu Nghị sinh năm 1988.
Chú xã Tiên Long, huyện Châu Thành điều khiển, lưu thông theo hướng từ quốc lộ 37.
Quốc lộ 57 về Ủy ban nhân dân xã Thành Triệu đã đâm vào xe ô tô tải biển kiểm soát 71 FL.
Do Trần Anh Tuấn sinh năm 1991, ngụ tại địa phương điều khiển, đang lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú đâm mạnh làm anh Nguyễn Hữu Nghị chết tại chỗ, xe máy bị hư hỏng nặng.
Qua công tác khám nghiệm hiện trường, bước đầu cơ quan chức năng xác định.
Nguyên nhân tai nạn là do anh Nghị đã điều khiển xe lấn trái đường.
Xe khách phóng nhanh vượt ẩu, dừng đón trả khách lộn xộn dọc đường là tình trạng đang diễn ra phổ biến.
Đặc biệt là trong những ngày sau Tết Nguyên đán.
Và để đảm bảo cho người dân có những chuyến xe an toàn trở lại các thành phố lớn làm việc.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Quảng Ngãi đã tăng cường công tác kiểm tra, xử lý nghiêm các xe khách vi phạm.
Thời điểm Tết, trên tuyến quốc lộ 24 thuộc huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông liên quan đến xe khách.
Đặc biệt là vụ xe khách Xuân Mai phóng nhanh trong lúc vượt đèo Violac đã bị lật úp làm một số người bị thương nhẹ.
Sau Tết, người dân trên tuyến quốc lộ 1 và quốc lộ 24 tiếp tục lo lắng trước tình trạng xe khách phóng nhanh vượt ẩu.
nếu mà cho tổng bình mười tiếng đồng hồ mà chạy
Chạy từ Quảng Ngãi về Bình Định đây thưa chạy tới 10 tiếng đồng hồ. Nếu mà cho.
Trung bình 10 tiếng đồng hồ mà chạy.
Cho tốc độ 70 đi, phải không?
Thì vẫn là 700 dư mất đi.
Mà nếu chạy tốc độ trung bình 60 thì vẫn là 600 km.
Sau Tết, nhu cầu đi lại vận chuyển hành khách trên các tuyến quốc lộ tăng đột biến.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Chỉ đạo các tổ tuần tra kiểm soát trên các tuyến quốc lộ.
Tập trung kiểm tra, xử lý quyết liệt xe khách chạy quá tốc độ.
Trở quá số người quy định vào buổi tối.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông thuộc trạm Đức Phổ.
Tăng cường làm công tác tuần tra kiểm soát.
Trong đó tập trung xử lý theo các chuyên đề vi phạm về tốc độ.
Về phần đường cũng như các trường hợp vi phạm về nồng độ cồn.
Khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Để kịp thời phát hiện và tạm giữ phương tiện, đảm bảo an toàn giao thông.
Những ngày sau Tết, mỗi hành khách đều mong mỏi những chuyến xe thượng lộ bình an.
Vì sự an toàn của mọi người, mọi nhà.
Bên cạnh sự nỗ lực của các cơ quan chức năng.
Còn cần sự chung tay của những lái xe khách.
Phải luôn luôn xác định đang nắm sinh mệnh của hàng chục người.
Niềm hạnh phúc của hàng trăm gia đình.
Vì thế, tài xế cần tỉnh táo, tuân thủ quy định về tốc độ, làn đường.
Nhằm đem lại những lộ trình thuận lợi và tuyệt đối an toàn.
Chỉ mới đầu năm nhưng trên cả nước đã xảy ra không ít vụ cháy gây thiệt hại lớn.
Và chỉ trong ngày hôm qua thì ít nhất đã xảy ra 4 vụ.
Đáng chú ý là hai vụ cháy lớn.
Một là tại công ty Mỹ Nghệ Ba ở Bình Dương.
Và một là tại ngân hàng VP Bank ở Quảng Bình.
Và thông tin chi tiết các vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Tại tỉnh Bình Dương vào 9 giờ ngày 25 tháng 2, hơn một.
M hai của công ty gỗ mỹ nghệ ba.
Thuộc phường Thuận Giao, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đã bốc cháy dữ dội.
Nhiều thùng sơn liên tục phát nổ khiến nhiều người hoảng loạn.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Đã huy động lực lượng phối hợp với người dân tham gia dập lửa.
Tuy nhiên do bên trong có nhiều vật dụng dễ cháy, lửa cháy lớn.
Khiến việc chữa cháy gặp khó khăn.
Sau gần 2 giờ đồng hồ, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do chập điện.
Rất may là không có thương vong về người.
Một vụ cháy khác đã xảy ra vào tối ngày 25 tháng 2.
Ở thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Khu vực bị cháy là phòng giao dịch của ngân hàng VPBank trên đường Tố Hữu.
Theo thông tin ban đầu, đám cháy bùng phát từ tầng 1.
rồi lan lên tầng 2 của ngôi nhà 4 tầng.
Vào thời điểm xảy ra cháy, rất may trong văn phòng không có người làm việc.
Công an tỉnh Quảng Bình đã nhanh chóng điều động 4 xe chữa cháy.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Sau gần 30 phút, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Một xe ô tô vận chuyển pháo và rượu không rõ nguồn gốc.
Vừa bị tổ công tác của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đắk Lắk phát hiện xử lý.
Nhận tin báo của quần chúng, tổ công tác đã kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 49A.
Chạy từ hướng Gia Lai sang Đắk Lắc, phát hiện trên xe có chở 28 kg pháo dây, pháo hoa.
Và 32 chai rượu ngoại không rõ nguồn gốc.
Tài xế xe là Đào Duy Thanh ở huyện Bảo Lâm, tỉnh Lâm Đồng.
Trên xe chở theo bốn người, trong đó có bà Đào Thị Mì ở thành phố Bảo Lộc là chủ xe.
Bà Mì cho biết sáng cùng ngày, bà đã đến chợ Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum mua số pháo trên.
Để mang về thành phố Bảo Lộc làm quà biếu và sử dụng.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao toàn bộ tăng vật phương tiện cho công an huyện Chư Mơ Ga.
Để tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin.
113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 phút chiều nay. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Vũ Thị Xuân sinh năm 1963, hộ khẩu thường trú tại thôn 9 xã Hùng Thắng, huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m60, da trắng và có nốt ruồi cách 1 cm dưới đuôi lông mày trái.
Đối tượng Nguyễn Thị Thanh Hương sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại số nhà 264 đường Lê Lợi, phường Hoàng Văn Thụ, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Và đối tượng Nguyễn Văn Thuận sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu 11 thị trấn Mộc Châu, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Cao 1m68, khuôn mặt hình chữ nhật, sống mũi thẳng, dái tai trúc, nếp tay rô và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái. Số máy đường dây nóng.

Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.